Thưa quý vị, chỉ trong ngày 3 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa và Công an huyện Nông Cống.
Đã phát hiện bắt giữ hai vụ, 9 đối tượng mua bán vận chuyển và tổ chức sử dụng ma túy với số lượng lớn.
Sáng sớm ngày 3 tháng 12, kiểm tra hành chính nhà nghỉ Hoàng Anh ở xã Vạn Hòa, huyện Nông Cống.
Do Đặng Minh Cảnh làm chủ. Lực lượng công an đã phát hiện tại tầng 3 của nhà nghỉ có 4 đối tượng.
Hai nam, hai nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Qua đấu tranh khai thác, bước đầu xác định.
Ba đối tượng Đặng Minh Cảnh, Trần Xuân Kỳ và Quách Thành Đạt là ba đối tượng có dấu hiệu tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy. Tiếp tục truy nguồn gốc số ma túy mà các đối tượng đã sử dụng.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 3 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã bắt giữ đối tượng Kiều Hồng Trúc đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 93 viên hồng phiến.
Tiếp đó vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với công an phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa và đội kiểm soát phòng.
Chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa bắt quả tang hai đối tượng người Lào gồm Khăm Phon Sỉ Vạ Hẳn.
Và Pợt Chăn Thạ Pun Thi đang thu giữ tăng vật gồm hai bánh heroin, 1.400 usd.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê hai bánh heroin nói trên.
Từ Lào sang thành phố Thanh Hóa với tiền công là 1.000 usd.